Tại xã Quảng Thọ, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, lãnh đạo chính quyền nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ khánh thành.
Đưa vào sử dụng công viên văn hóa và khu lưu niệm đồng chí nhà thơ Tố Hữu.
Các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đến dự và chia vui với nhân dân Quảng Thọ, quê hương đồng chí Tố Hữu.
Công viên văn hóa và khu lưu niệm nhà thơ Tố Hữu nằm bên sông Bồ được tổ chức trưng bày theo ba đề mục gồm quê hương và gia đình của Tố Hữu.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng, Tố Hữu sống mãi trong lòng quê hương đất nước.
Công trình được khởi công từ tháng 4 năm 2020, thể hiện quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đối với người con ưu tú của quê hương.
Tố Hữu, tên khai sinh là Nguyễn Kim Thành, sinh ngày 4 tháng 10 năm 1920 tại Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đến năm 9 tuổi, Tố Hữu cùng cha trở về sống tại làng Phù Lai, nay là thôn Tân Xuân Lai, xã Quảng Thọ, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tố Hữu là nhà thơ, nhà cách mạng, nhà hoạt động chính trị, một chiến sĩ cộng sản trung kiên và lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.